Trước tình hình dịch tả lợn châu Phi đang trở nên phức tạp, ngoài việc thành lập các chốt kiểm dịch tại các chốt chặn giao thông.
Tỉnh Con Tum đang tăng cường quản lý chặt chẽ các hoạt động giết mổ, kinh doanh sản phẩm động vật, tránh lây lan dịch bệnh.
Bên cạnh đó cũng có những huyện thành phố chưa có khu giết mổ tập trung, các điểm giết mổ động vật nhỏ lẻ.
Nên công tác kiểm định của các cơ quan quản lý còn gặp nhiều khó khăn.
Trên địa bàn thành phố Con Tum hiện nay có hơn 1.300 hộ chăn nuôi với tổng đàn trên 21.000 con.
Hàng ngày, người dân thành phố Con Tum tiêu thụ hàng chục tấn thịt lợn, trâu, bò các loại.
Do thành phố Con Tum chưa có điểm giết mổ tập trung nên các loại gia súc này được giết mổ tại 54 cơ sở giết mổ động vật tự phát.
Nhỏ lẻ giải rác khắp 21 xã phường của thành phố.
Trong khi đó, lực lượng thú y mỏng nên công tác kiểm tra vệ sinh an toàn thực phẩm để tránh lây lan dịch bệnh trong khâu giết mổ động vật đang là một bài toán khó.
Hiện nay là dịch, tình hình dịch nó.
Lây lan như thế thì cái khâu mà kiểm soát thì nói chung là nó không có thể nào mà triệt để được, tức là 100% được.
Nên cái điều mà anh em mong muốn tức là tỉnh sẽ có cái chủ trương thế nào đó để có một cái lò mổ tập trung.
Là toàn bộ các cái điểm giết mổ nhỏ lẻ đều đưa vào đó hết.
Thì cái công tác quản lý, kiểm soát tình hình dịch bệnh thì nó mới đảm bảo được cái an toàn.
Còn trên địa bàn tỉnh Kon Tum, hiện có 82 cơ sở giết mổ động vật đang hoạt động.
Trong đó có 5 cơ sở giết mổ động vật tập trung và 77 cơ sở giết mổ nhỏ lẻ.
Tuy nhiên, chỉ có 9 cơ sở giết mổ được cấp giấy chứng nhận là đủ điều kiện an toàn thực phẩm.
Địa phương chưa có cơ sở giết mổ tập trung.
Khó khăn hiện nay, khó khăn nhất là đối với các cơ sở mà giết mổ tập trung tại các huyện.
Thì có một số cơ sở hoạt động tương đối tốt.
Tuy nhiên, bên cạnh đó có một số cơ sở là đã có cơ sở giết mổ tập trung.
Nhưng là các cái hộ giết mổ nhỏ lẻ vẫn chưa vào theo cái chỉ đạo của chính quyền.
Còn đối với các cơ sở giết mổ nhỏ lẻ nằm ở các huyện còn lại.
Thì rất là nhiều rải rác trong khu dân cư.
Đặc biệt là có một số cơ sở chưa có giấy phép hoạt động theo quy định.
Để tăng cường kiểm soát công tác quản lý hoạt động giết mổ động vật.
Bảo đảm các điều kiện thú y, bảo vệ sức khỏe cộng đồng, hạn chế ô nhiễm môi trường và lây lan dịch bệnh.
Ngoài việc tuyên truyền đến các hộ kinh doanh, các lò giết mổ.
Thì việc nâng cao ý thức của người dân trong việc phòng chống dịch bệnh là điều quan trọng nhất.